Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định truy nã một đối tượng cầm đầu.
Trong đường dây mua bán trồng cây cần sa lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đó là Hồ Thanh Phong, chú tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, lực lượng công an đã đồng loạt triệt phá 5 tụ điểm trồng cây cần sa quy mô lớn ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại các điểm này, tổ công tác đã nhổ bỏ và thu giữ 1.910 cây cần sa tươi và hơn 78 kg cần sa khô.
Bước đầu làm rõ cần sa sau khi thu hoạch được đưa về dãy của Phong để phơi và đóng gói.
Sau đó Phong liên hệ bán cho một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến vụ án này, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam bốn đối tượng về các tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy và trồng cây cần sa.